Bộ Chính trị vừa ban hành nghị quyết số 08 2017, trong đó đặt mục tiêu du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, tạo động lực thúc đẩy sự phát triển của các ngành, lĩnh vực khác.
Theo nghị quyết, hiện tốc độ tăng trưởng khách du lịch quốc tế đạt 10,2% một năm.
Năm 2016, số lượng khách du lịch quốc tế đạt 10 triệu lượt người, tăng hơn 4,3 lần so với năm 2001.
Đây là ngành đóng góp trực tiếp 6,8% tới GDP của Việt Nam và lên tới 14% nếu tính cả đóng góp gián tiếp.
Với thực tế đó, Bộ Chính trị thống nhất.
Cần phát triển du lịch thực sự là ngành kinh tế dịch vụ tổng hợp, có tính liên ngành, liên vùng, có trọng tâm, trọng điểm, có thương hiệu và khả năng cạnh tranh cao.
Nghị quyết đặt mục tiêu đến năm 2020, ngành du lịch cơ bản trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Có tính chuyên nghiệp, có hệ thống cơ sở vật chất kỹ thuật tương đối đồng bộ, hiện đại, sản phẩm du lịch có chất lượng cao, đa dạng, có thương hiệu.
Mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc, cạnh tranh được với các nước trong khu vực.
Thủ tướng Chính phủ đã quyết định mức lãi suất cho vay ưu đãi của các tổ chức tín dụng do nhà nước chỉ định theo quy định tại Nghị định số 100/2015 NDCP.
Ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ về phát triển và quản lý nhà ở xã hội.
Theo đó, mức lãi suất cho vay ưu đãi của các tổ chức tín dụng do nhà nước chỉ định áp dụng trong năm 2016 và năm hai nghìn mười chín.
Đối với dư nợ của các khoản cho vay để mua, thuê, thuê mua nhà ở xã hội.
Xây dựng mới hoặc cải tạo, sửa chữa nhà để ở theo quy định tại Nghị định số 100/2015 NDCP.
Ngày 20 tháng 10 năm 2015 của Chính phủ về phát triển và quản lý nhà ở xã hội là 5% một năm.
Theo Nghị định số 100/2015 NDCP, đối tượng được vay vốn ưu đãi để mua, thuê, thuê mua nhà ở xã hội.
Xây dựng mới hoặc cải tạo, sửa chữa nhà để ở là các đối tượng quy định tại các khoản 1, 4, 5, 6 và 7 điều 49 của Luật Nhà ở.
Nhằm cung cấp thêm cách phân biệt sản phẩm nước mắm cho người tiêu dùng, vừa qua, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Phối hợp với các hiệp hội nước mắm truyền thống trên cả nước lần đầu tiên công bố bộ tiêu chuẩn nước mắm truyền thống Việt Nam.
Theo quy định tại bộ tiêu chuẩn này, nước mắm truyền thống bày bán trên thị trường bắt buộc tối thiểu phải có dòng chữ nước mắm truyền thống và hàm lượng đạm toàn phần.
Bộ tiêu chuẩn cũng chia nước mắm truyền thống thành ba hạng dựa theo độ đạm tổng số.
Loại đặc biệt có hàm lượng đạm toàn phần lớn hơn hoặc bằng 35 gram trên một lít, loại thượng hạng có lượng đạm từ 25 gram một lít tới 35 gram trên một lít.
Và hạng 1 có hàm lượng đạm từ 15 gram trên một lít tới 25 gram trên một lít.
Trong danh sách 10 thành phố năng động nhất thế giới vừa được công bố trong một báo cáo tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới Davos, Thụy Sĩ.
Thành phố Hồ Chí Minh xếp thứ hai và Hà Nội đứng thứ bảy.
Trong bảng xếp hạng được tập đoàn Jones Lang LaSalle hoạt động tại hơn 80 quốc gia trên thế giới, trình bày tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới Davos 2000.
Cụ thể, nhóm 10 thành phố này theo thứ tự là Bangalore, Ấn Độ, Thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam, Thung lũng Silicon, Mỹ, Thượng Hải, Trung Quốc.
Hyderabad, Ấn Độ, London, Anh, Hà Nội, Việt Nam, Austin, Mỹ, Boston, Mỹ và số 10 là Nairobi, Kenya.
Theo Sunlen Saleo, tổ chức này đánh.
Mức độ năng động của một thành phố dựa trên yếu tố công nghệ và sự đổi mới.
Những thành phố có khả năng tiếp thu, thích ứng và tận dụng tốt những động lực này sẽ trở thành những thành phố dẫn đầu về sự năng động.
Trái thanh long tươi Việt Nam đã được xuất khẩu chính thức sang thị trường Nhật Bản.
Đó là thông tin từ Hiệp hội Rau quả Việt Nam.
Thanh long là loại quả tươi thứ hai của Việt Nam được phía Nhật Bản cấp phép nhập khẩu sau xoài.
Cũng như quả xoài tươi, thanh long phải được xử lý hơi nước nóng trước khi xuất khẩu.
Ngoài ra, thanh long nguyên liệu phải được thu mua từ vùng trồng tuân thủ sản xuất nông nghiệp tốt.
Và được Cục Bảo vệ thực vật cấp mã số quản lý.
Trước đó, Thanh long tươi Việt Nam cũng được phía Australia thông báo đã hoàn thành phân tích nguy cơ dịch hại.
Bước cuối cùng để được cấp phép nhập khẩu chính thức.
Bộ Tài chính vừa có công văn gửi Bộ Giao thông Vận tải về việc thống nhất sử dụng vé của các dự án BOT đã in.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, khi phí sử dụng đường bộ chuyển thành giá dịch vụ đường bộ.
Các trạm đang thu hoặc chưa thu nhưng đã in vé trên cơ sở thống nhất với cơ quan thuế theo quy định.
Vẫn sử dụng vé cũ để thu cho đến khi có hướng dẫn mới của Bộ Tài chính.
Đối với trạm cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, mức thu từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đã bao gồm cả thuế giá trị gia tăng.
Ngoài ra với các trạm chưa thu hoặc chuẩn bị thu, chưa in vé trên cơ sở thống nhất với cơ quan thuế theo quy định.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Bộ Tài chính hướng dẫn tạo điều kiện thỏa thuận.
Mẫu vé cho các đơn vị được nhanh chóng thuận lợi.
đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân
Có giá trị trang trí như phong lan, địa lan hay Phật thủ để trang hoàng nhà cửa, bàn thờ tổ tiên, thì những người nông dân trồng lan, trồng Phật thủ, đây lại là dịp thu hoạch lớn nhất trong năm. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân. Đây là vườn lan nhà ông Hoàng Ngọc Trường, xã Đông La, huyện Hoài Đức, thành.
Những ngày này, hơn 10 nhân công ở đây đang làm việc hết công suất để đóng hàng gửi đi khắp các tỉnh trên toàn quốc.
Trong cái dịp Tết này như lúc này thì đã bán khoảng độ 80% rồi.
Thực ra thì là bây giờ thì giao thông rồi thì cái công nghệ thông tin nó rất là đầy đủ.
Thế nên là khách xa gần rồi các tỉnh thành đấy.
Bán bây giờ gần như khắp cả nước.
Năm nay thời tiết biến đổi thất thường.
Nhiều người đã lo lắng địa lan, phong lan không nở đúng dịp Tết khiến giá tăng cao.
Tuy nhiên, với việc nắm vững được kỹ thuật cũng như đầu tư nhà vườn, đảm bảo nhiệt độ, độ ẩm thích hợp.
Những vườn lan như của ông Trường vẫn ra hoa vào đúng dịp Tết.
Trao đổi với phóng viên, các hộ kinh doanh hoa lan, cây cảnh đều cho rằng giá lan năm nay không hề cao.
Thậm chí còn rẻ hơn năm ngoái.
Năm nay giá lan nhà vườn thì nói chung là.
Năm nay rẻ hơn năm ngoái, hàng về nhiều hơn.
Rẻ hơn khoảng bao nhiêu phần trăm?
Hơn khoảng tầm 10%.
Bên cạnh những mặt hàng truyền thống như địa lan, phong lan và đào quất.
Thị trường cây cảnh năm nay xuất hiện một mặt hàng mới, đó là Phật thủ bonsai.
Với kiểu dáng mới lạ, độc đáo, loại cây cảnh này được người dân các tỉnh miền Bắc tìm mua dù giá không hề rẻ.
Năm nay tôi có vài cái mà để nó có sự khác biệt.
Thứ nhất là tôi có một số cây về thế dáng độc lạ.
Dạng cổ thụ tứ quý đã làm ra được cả hoa.
Và nó có những cái con số, ví dụ số 68 quả hay là 36, 39.
Mình sẽ chọn những cái số nó phát tài phát lộc.
Mặc dù còn một tuần nữa mới tới Tết Nguyên đán.
Nhưng những hộ dân trồng cây cảnh ở Hoài Đức, Bắc Từ Liêm hay Gia Lâm.
Đều cho biết họ đã bán được tới trên 90% số cây cảnh.
Và với thời tiết thuận lợi như hiện nay, gần như chắc chắn họ sẽ kịp hết hàng trước Tết Nguyên đán.
Giá lợn xuất chuồng đã xuống tới mức 25.000 đồng một kg, mức giá thấp nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Tuy nhiên, trong khi người nuôi lợn phải chịu thiệt hại nặng nề.
Thì người tiêu dùng, những người mua lẻ thịt lợn ở các siêu thị, các chợ dân sinh.
Lại không hề được hưởng lợi từ việc giá thịt lợn giảm giá.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trang trại của gia đình ông Vi Văn Trung, thôn Mạc Hai, xã Phồn Sương, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Quy mô hàng trăm con lợn.
Những ngày này, khi thương lái Trung Quốc ngừng nhập lợn.
Giá lợn xuất chuồng giảm xuống rất sâu khiến gia đình ông thiệt hại nặng nề. Theo mức tính toán của tôi mà đã xuất chuồng nhiều này rồi là tôi biết thừa là hiện nay đang ở cái giá này là chúng tôi đang xuất cái giá 28.000 đồng một cân. Thế một cân lợn này mà nuôi bình quân hơn 3 tháng mới được có lợn một tạ là chúng tôi đang thua lỗ ở tầm cỡ khoảng 1.300.000 một đầu lợn. Đấy, hiện nay đang như thế. Hiện tại.
Giá lợn xuất chuồng ở hầu khắp các tỉnh miền Bắc đã giảm xuống tới mức 27 đồng một kg.
Tức là giảm 20 đồng so với cách đây vài tháng.
Còn tại Đồng Nai, một trung tâm nuôi lợn lớn bậc nhất tại khu vực phía Nam.
Giá lợn xuất chuồng thậm chí đã giảm xuống tới mức 25 đồng một kg.
Đây là mức giá thấp kỷ lục trong vòng 10 năm trở lại đây.
Theo Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nguyên nhân chính là do những năm qua.
Chăn nuôi lợn phát triển quá nhanh, trong khi đầu ra là thị trường Trung Quốc không ổn định.
Hiện tại, quy mô đàn lợn nước ta đã đạt khoảng 28 triệu con, tăng 40% so với năm 2000. Thực ra thì đối với Việt Nam chúng ta thì đã có rất nhiều bài học về việc xuất khẩu tiểu ngạch các sản phẩm nông nghiệp qua biên giới. Thịt lợn cũng không đứng ngoài cái quy luật đó. Cái việc mua bán tiểu ngạch là do cái sự thỏa thuận giữa các cá nhân, các tổ chức, các doanh nghiệp hoặc là thương lái với nhau.
Và chưa có một cái sự chuẩn hóa về mặt chính ngạch, cho nên việc có mua hay không mua là do thương nhân họ quyết định.
Như vậy, giá lợn xuất chuồng đã giảm tới gần 50% so với trước đây 6 tháng.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại các chợ dân sinh, các siêu thị, giá thịt lợn bán lẻ tới tay người tiêu dùng vẫn ở mức khá cao.
Cụ thể, giá thịt nạc thăn ba chỉ ở mức 90 đồng một kg.
Thịt nạc vai mức 80 đồng một kg, sườn lợn giá 100 đồng một kg.
Như vậy giá thịt các loại chỉ giảm khoảng 10% so với thời điểm cách đây 6 tháng. Mà mình không trực tiếp về nơi người ta nuôi, cho nên là mình không biết. Còn mua ở đây thì người ta chỉ giảm chút ít thì không đáng kể. Nói chung là nó vẫn chưa thỏa đáng với dân.
Khi được hỏi vì sao giá thịt lợn bán lẻ vẫn cao trong khi giá xuất chuồng đã giảm sâu.
Những người bán thịt lợn ở chợ dân sinh khẳng định chính họ cũng không mua được giá.
Thì chúng tôi mua giá nó cũng bình thường, nó không rẻ lắm. Thế còn cái giá chênh lệch giữa trung gian ở đâu thì tôi cũng không biết.
Như vậy là người nuôi lợn phải xuất chuồng với giá rẻ, phải chịu lỗ, trong khi người tiêu dùng không hề được hưởng lợi.
Trao đổi với chúng tôi, nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng.
Câu chuyện không còn nằm ở chỗ cả người sản xuất lẫn người tiêu dùng đều chịu thiệt.
Mà nó có thể ảnh hưởng nghiêm trọng tới an ninh lương thực trong thời gian tới.
Người tiêu dùng thì mua với một cái giá rất là cao, mặc dầu cái giá đầu ra, giá đầu vào họ thu mua thì rất là thấp.
Người nông dân thì với.
Với cái giá mà thu mua quá thấp 26 đến 28 nghìn một kg lợn hơi thì chắc chắn họ bị lỗ.
Mà khi họ bị lỗ thì chắc chắn họ sẽ không tái đàn.
Mà không tái đàn thì trong thời gian tới, đặc biệt là trong những tháng của năm 2017 thì nguồn cung sẽ khan hiếm.
Mà khi nguồn cung đã khan hiếm thì chắc chắn sẽ dẫn đến một hiện tượng là sẽ thiếu cái lượng hàng cung ứng.
Để giảm thiểu nguy cơ nguồn cung thịt lợn thiếu hụt trong thời gian tới.
Đồng thời giảm thiểu thiệt hại cho cả người nuôi lợn cũng như người tiêu dùng.
Nhiều chuyên gia cho rằng ngay lúc này rất cần bàn tay điều tiết của nhà nước.
Thì cũng rất cần vai trò của nhà nước. Bây giờ đối với những cái tổ chức hoặc doanh nghiệp của nhà nước ấy thì thu mua có thể nâng lên một cái giá cho bà con nông dân, một giá để gây bớt thiệt thòi cho họ, đồng thời bán với cái giá thấp. Thì trên cơ sở đó là một lực lượng mạnh ấy, thì trong cái điều kiện mà cái thị trường cạnh tranh thực sự ấy, thì nó sẽ là nhân tố quan trọng để buộc những cái doanh nghiệp, những tổ chức đơn vị khác bán với giá cao buộc phải hạ thấp giá xuống.
Và đồng thời cũng sẽ mua với một cái giá tương đối hợp lý cho bà con nông dân đỡ thiệt thòi.
Thời gian qua, không chỉ lợn mà hàng loạt mặt hàng nông sản rơi vào tình trạng ế hàng, mất giá do phụ thuộc quá nhiều vào thị trường Trung Quốc.
Tuy nhiên, khác với dưa hấu, sắn hay chuối, thịt lợn là mặt hàng thiết yếu gắn với nhu cầu hàng ngày của người dân Việt Nam.
Chính vì vậy, việc lưu thông, phân phối mặt hàng này cần được kiểm soát tốt, hài hòa với lợi ích của cả người nuôi lợn và người tiêu dùng.
Để bảo đảm nguồn cung lợn không bị sụt giảm mạnh trong thời gian tới.